Sau hơn 4 ngày lênh đênh trên biển, lúc 12 giờ trưa ngày 23 tháng 6, tàu cá QNG 90281 do ông Võ Văn Lành làm thuyền trưởng.
Đã đưa 8 ngư dân tàu cá QNG 90909 bị chìm tàu về đến cảng Sa Kỳ, tỉnh Quảng Ngãi an toàn.
Lực lượng bộ đội biên phòng đã tiến hành làm việc với các ngư dân để xác nhận sự việc.
Trình báo với lực lượng biên phòng, ngư dân Phạm Văn Mãng, thuyền trưởng tàu cá QNG 90909 cho biết.
Khoảng 7 giờ ngày 18 tháng 6 vừa qua, khi đang neo đậu tại tọa độ 16 độ 33 phút độ Vĩ Bắc.
Độ 45 phút độ kinh đông thuộc vùng biển Hoàng Sa có hai tàu màu cam khống chế ngư dân.
Yêu cầu thuyền trưởng đưa tàu về gần khu vực đảo Sa Cừ.
Tại đây những kẻ lạ đã chặt đứt dây hơi, đập phá thân tàu.
Lúc này thuyền trưởng phát hiện nước đã ngập toàn bộ khoang máy.
Phát hiện tàu chìm, thuyền trưởng Mãng đã liên lạc với ngư dân Võ Văn Hải đang hoạt động cùng khu vực đến cứu vớt.
Do tiếp tục hành nghề nên Võ Văn Hải đã chuyển 8 ngư dân bị nạn sang tàu cá Võ Văn Lành để đưa về đất liền.
Được biết, tàu cá QNG 90909 của ngư dân Phạm Văn Mãng xuất bến Sa Kỳ từ ngày 11 tháng 6 năm 2014.
Hành nghề lặn thuộc vùng biển Hoàng Sa của Việt Nam cho đến ngày bị nạn.